Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình meeting hưởng ứng Ngày Người Khuyết tật Việt Nam 18 tháng 4 và chương trình biểu diễn nghệ thuật không giới hạn.
Chương trình đã tạo ra một không gian để trao đổi các ý kiến về vấn đề người khuyết tật, nâng cao nhận thức cộng đồng về khả năng của người khuyết tật.
Tại sự kiện, thông qua các phần biểu diễn nghệ thuật đặc sắc, cộng đồng người khuyết tật đã giới thiệu tới người xem khả năng của mình trong nhiều lĩnh vực khác nhau như khiêu vũ, hòa nhạc, hát, múa rối.
Với thông điệp hãy nhìn vào khả năng của người khuyết tật hơn là nhìn vào sự khác biệt bên ngoài, cộng đồng người khuyết tật nói chung và đặc biệt là các thanh niên khuyết tật nói riêng đã thể hiện mong muốn của mình trong việc thúc đẩy hiện thực hóa quyền của người khuyết tật, đồng thời khẳng định người khuyết tật có thể đóng góp nhiều hơn vào công cuộc phát triển đất nước trong thời đại mới.

Nói chung, cùng sự chỉ đạo, hỗ trợ trực tiếp của các cấp, ban ngành nói riêng đã góp phần khẳng định quyền bình đẳng, quyền tham gia mọi hoạt động xã hội của người khuyết tật. Bản thân người khuyết tật cũng khẳng định được vị trí vai trò của mình trong sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chúng tôi thực sự ấn tượng với sự năng động của cộng đồng người khuyết tật Việt Nam và những gì mà các bạn đã làm được. Người khuyết tật có thể làm được bất cứ điều gì mà họ mong muốn và họ đã chứng minh được điều đó bằng chính khả năng không giới hạn của mình.
Họ đã chứng tỏ được rằng chỉ cần bạn có niềm tin, bạn sẽ làm được điều đó với sự đồng hành của cộng đồng và xã hội.
Trong những năm qua, cùng với sự đồng hành của chính phủ Việt Nam, những người khuyết tật đã cho thấy tầm quan trọng của mình khi đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Họ có mặt ở mọi lĩnh vực của đời sống và Việt Nam đã thực sự thực hiện được cam kết không để ai bị bỏ lại phía sau.
Có thể thấy, việc tôn trọng sự đa dạng và tạo sự lan tỏa sâu rộng trong xã hội, tạo cơ hội cho tất cả mọi người.
Trong đó có người khuyết tật.
Được thể hiện và khẳng định bản thân là một trong những hoạt động hữu ích tại Việt Nam nhằm thúc đẩy quyền của người khuyết tật, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc, chương trình nghị sự đến năm 2030 về giảm bất bình đẳng và phát triển đô thị, nông thôn và cộng đồng bền vững.